Đối với mọi người, mọi nhà, Tết là dịp đoàn tụ sum họp với gia đình.
Tuy nhiên, với những cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng vũ trang nói chung.
Và cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An nói riêng.
Thì đây cũng là thời điểm bám trụ để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ trực ban trực chiến.
Sẵn sàng chiến đấu, góp phần bảo đảm an toàn địa bàn cho mọi nhà mọi người.
Đón xuân đầm ấm yên bình.
Đảng ủy Chỉ huy Trung đoàn 764, đơn vị chủ lực cơ động của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Đã quán triệt nghiêm túc các chỉ thị, mệnh lệnh, kế hoạch trực ban, trực chiến.
Sẵn sàng chiến đấu của cấp trên đến từng cán bộ chiến sĩ.
Các bộ phận tăng cường công tác giáo dục chính trị, động viên tư tưởng cho cán bộ, chiến sĩ.
Nhận thức sâu sắc về vị trí, tầm quan trọng của nhiệm vụ, sẵn sàng chiến đấu.
nhiệm vụ chính trị của đơn vị. Thực hiện nhiệm vụ vui Tết đón xuân năm 2017 thì Đảng ủy chỉ huy đơn vị.
Chúng tôi đã tổ chức sinh hoạt quán triệt cho bộ đội nắm chắc tình hình nhiệm vụ.
Đặc biệt là nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Bên cạnh đó, chúng tôi tổ chức các hoạt động sinh hoạt tập thể, vui chơi, văn hóa văn nghệ.
Thể dục thể thao, chơi các trò chơi dân gian, đồng thời tổ chức bảo đảm tốt các chế độ định lượng.
Để bộ đội an tâm tư tưởng, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Cùng với các đơn vị trong đất liền, tiểu đảo 32 đảo Mắt đã và đang quán triệt.
Và thực hiện tốt phương châm vui xuân mới không quên nhiệm vụ.
Tết này, nhiệm vụ canh giữ, bảo vệ chủ quyền biển đảo, vừa bảo vệ, che chở cho ngư dân.
Khi đánh bắt trên biển quê hương được tiểu đoàn đặt lên hàng đầu.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị tích cực tuần tra, canh gác, luyện tập các phương án chiến đấu bảo vệ đảo.
Các phương án phối hợp với các lực lượng biên phòng, cảnh sát biển, hải quân, kiểm ngư.
Để trao đổi thông tin, phối hợp bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo quê hương trong dịp Tết.
Tên tôi là Hà Văn Dũng, tôi những tháng 2 2016.
Tôi rất vinh dự khi được điều động ra Đập Mắt để huấn luyện.
Đây là lần đầu tiên tôi ăn Tết xa nhà.
Tôi rất là nhớ nhà, nhớ mẹ cha ở nhà và nhớ vợ con.
Nhưng tôi luôn xác định tư tưởng tốt để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Xa đất liền, điều kiện vật chất phục vụ Tết còn gặp nhiều khó khăn.
Chỉ huy đơn vị đảo đã chủ động xây dựng kế hoạch, chuẩn bị nguồn rau xanh, lương thực, thực phẩm.
Vận chuyển từ đất liền ra đảo để dự trữ, chủ động chuẩn bị và tổ chức đón Tết xa nhà được ấm áp.
Đậm đà hương vị quê hương để kịp thời động viên cổ vũ cán bộ chiến sĩ.
Tuy đón Tết xa nhà nhưng vẫn yên tâm thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Có được kết quả đó là nhờ Đảng ủy, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã chủ động quán triệt.
Thực hiện phương châm vui Tết, đón xuân vui, khỏe, an toàn, tiết kiệm, sẵn sàng chiến đấu cao. Để bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết thì Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tiến hành cái quán triệt cái nghiêm túc cái mệnh lệnh chỉ thị sẵn sàng chiến đấu của Tư lệnh Quân khu rồi của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh. Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tiến hành ban hành cái chỉ thị, cái mệnh lệnh về vấn đề cái trực sẵn sàng chiến đấu cho cái.
Vui xuân đón Tết Đinh Dậu năm 2017, nhất là các cái đơn vị trên tuyến biên giới.
Rồi các cái vùng đặc thù, chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với cái lực lượng công an.
Rồi bộ đội biên phòng để bảo đảm cho vấn đề cái trực tuần tra vũ trang đối với cái lực lượng dân quân tự vệ.
Phối hợp với công an để tiến hành cái bảo đảm thì giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn địa bàn của tỉnh.
Một mùa xuân yên bình đã và đang đến trên quê hương xứ Nghệ.
Để có được niềm vui đoàn tụ sum vầy trong mỗi gia đình.
Có sự đóng góp không nhỏ của các anh, những người lính thuộc lực lượng vũ trang tỉnh.
Những giọt mồ hôi, những nỗ lực cố gắng của các anh đã cùng các lực lượng góp phần bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới và chủ quyền biển đảo quê hương.
Để quân và dân trên quê hương Bác Hồ kính yêu bước sang năm mới Đinh Dậu 2017 với nhiều niềm tin và thắng lợi mới.